Qua 5 năm triển khai thực hiện chỉ thị số 40 của Ban Bí thư Trung ương Đảng, số lượt hộ nghèo và các đối tượng khác được vay vốn từ Ngân hàng Chính sách Xã hội Tuyên Quang là hơn 134.000 hộ.
Đến nay, tổng dư nợ các chương trình tín dụng đạt trên 2.600 tỷ đồng, tăng 60% so với thời điểm tháng 12 năm 2014, tăng trưởng bình quân 12% một năm, với 15 chương trình tín dụng và trên 507.000 khách hàng vay vốn đang còn dư nợ.
Qua đó giảm gần 45% hộ nghèo, góp phần giảm tỷ lệ hộ nghèo toàn tỉnh xuống.